Kích thước hay kỹ năng quan trọng hơn?

kỹ năng thì có thể luyện tập được nhưng mà kích thước ra nó cũng đã như thế rồi
Cũng đã như thế rồi.
Trong buổi phỏng vấn thì tôi đã phỏng vấn các bà vợ là gì?
Theo chị thì kích thước hay kỹ năng quan trọng hơn?
Thì thực ra thì nhiều bà vợ nói vui chúng tôi là.
Chúng tôi quan trọng về kích thước hơn.
Vì kỹ năng thì có thể luyện tập được, nhưng mà kích thước này sinh ra nó cũng đã như thế rồi.
Và đây là một trong những cái tiêu chí mà đặt lên hàng đầu.

Cụ mà chúng tôi để đánh giá cái độ cương dương của đàn ông.
Khi mà các bệnh nhân đến đây thì sẽ đánh giá độ cương của đàn ông.
Thông qua cái đánh tác động vào.
Vật, chẳng hạn như là anh ta sẽ đánh giá cái độ cứng của dương vật của mình.
tương đương với mẫu vật nào

Tôi bóp từ bên ngoài vào trong này.
Đây là miếng đậu phụ này. Đấy.
Đây là cái quả chuối đã lột vỏ.
Đây, quả chuối không lột vỏ.
Và đây là cái quả dưa chuột.
Thì khi mà cái độ cương đạt mức tối đa.
Ví dụ như quả dưa chuột này thì.
Gọi là gì? Độ cương của dương vật được đảm bảo.
Thì phụ nữ mới có thể lên đỉnh một cách nhanh chóng.
Rất nhiều bà vợ nói chuyện với tôi là gì?
Thực ra thì anh ta quan hệ rất lâu, 15 20.

Nhưng mà cái độ cương.
Nó không đảm bảo.
Nó chỉ như là cái quả chuối đã lột vỏ này thôi.
Nhưng mà anh ta lại rất cố.
Cứ cò cưa kéo xẻ suốt cả đêm.
Nhưng mà bà vợ vẫn không thể lên đỉnh được.
Do cái độ cứng của dương vật.
Mặc dù là thời gian quan hệ rất dài.
Tuy nhiên là gì?
Phụ nữ vẫn không thể lên đỉnh.
Sử dụng thuốc tăng kích thước để làm to dương vật.
Với những cái trường hợp mà tuổi dưới 18 tuổi.
Khi mà cơ thể mình còn chưa dậy thì.
Tế bào nó chưa trưởng thành hết thì.
Đáp ứng rất tốt.
Đặc biệt là những cái thuốc về tiêm.
Có bản chất là.
Ví dụ như là Prednin hay IVFC.
Những cái thuốc uống ví dụ như testosterone.
Thì nó sẽ tác động làm cho biệt hóa cái cơ quan sinh dục.
Ngoài, đặc biệt là thân dương vật nó phát triển.
Thì những trẻ mà tuổi dưới 18 hoặc tuổi tiền dậy thì.
Thì dùng những cái thuốc này có tác dụng rất là tốt.
Tuy nhiên khi mà bạn trên 18 tuổi rồi.
Thì cơ thể nó đã trưởng thành.
Và cái tế bào nó đã đạt độ chín.
Thì dùng thuốc hầu như không hiệu quả.
Chỉ trừ với những trường hợp mà con bạn là gì?
Dậy thì muộn.
Thì nó vẫn có tác dụng.
Nếu mà các bạn sử dụng các loại thuốc làm tăng kích thước.
Mà liên tục mà bạn đã quá độ tuổi.
Thì nó sẽ có cái feedback ngược trở lại.
Nó sẽ ảnh hưởng đến quá trình sản sinh tinh trùng.
Bởi bản chất của thuốc mà tăng kích thước dương vật.
Đó là testosterone.
Và nó sẽ làm cho cái chất lượng tinh trùng của bạn giảm lại hẳn lại.
Thậm chí là gì?
Không sản sinh tinh trùng nữa.
Rất nhiều các bệnh nhân đến với tôi là gì?
Có đặc biệt những bệnh nhân phải thi đấu thể thao.
Họ phải dùng thuốc testosterone.
Đặc biệt là gì?
Thuốc tiêm bắp này.
Và để anh ta tăng cơ bắp một cách nhanh chóng.
Khối lượng cơ tăng.
Sức cơ tăng.
Để anh ta thi đấu thể thao.
Tuy nhiên thì khi xét nghiệm thì cái nồng độ testosterone.
Nó tăng cao một cách khủng khiếp.
Thậm chí 15, 20 lần.
Thậm chí có bệnh nhân gần 100 lần so với những người bình thường.
Và khi mà xét nghiệm tinh trùng thì anh.
Tinh trùng anh ta lại cực kỳ yếu.
Chỉ có vài trăm con.
Hoặc là có anh đến thì có vài ba con tinh trùng thôi.
Đấy là một hậu quả đáng lo mà chúng ta cần phải để ý.
Có một số cái nhóm tiêu chí khác.
Mà các bà vợ luôn luôn.
Yêu cầu cho ông chồng.
Thứ nhất là gì?
Phải sạch sẽ. Sạch.
Tức là như nào phải tắm rửa sạch sẽ.
Cơ thể không còn mùi hôi.
Ở những cái vùng.
Ví dụ như là vùng nách này.
Hoặc bộ phận sinh dục.
Thứ hai là anh ta chẳng tội gì anh ta lại.
Xức thêm một chút ít nước hoa.
Để làm cho cái tăng cái ham muốn.
Tăng cái kích thích của bà vợ.
Và tiếp theo đó là cái môi trường.
Thì rất quan trọng.
Môi trường mà cái hoàn cảnh.
Phải được diễn ra bởi.
Trong một cái căn phòng mà.
Có ánh sáng vừa phải này.
Không khí nhiệt độ mát mẻ và dễ chịu.
Điều này nó sẽ làm cho các bà vợ.
Gọi là hưng phấn.
Và cái cuộc yêu thêm viên mãn.
suất tinh ngoài là một trong những cái
Biện pháp mà để.
Phòng tránh thai ở nam giới.
Là một trong những biện pháp thường đàn ông hay gọi là bảo nhau.
Đó là khi mà quan hệ tình dục.
Thì lúc mà chuẩn bị xuất tinh.
Thì chúng ta rút ra.
Khi mà bạn xuất tinh ngoài rồi.
Thì cảm giác nó sẽ không bao giờ.
Bằng cái xuất tinh.
Bên trong vào âm đạo bởi.
Bên trong âm đạo nó có môi trường độ ẩm này.
Rồi cái co thắt của cơ trơn.
Đặc biệt là một số bà nữ, bà vợ ấy.
Có nói với chúng tôi là.
Nếu anh ta xuất tinh ngoài âm đạo.
Thì tôi cũng.
Không thể lên đỉnh được.
Chính những cái co thắt khi động tác.
Khi nam giới xuất tinh.
Bởi những cái cơ ở vùng sàn chậu.
Cơ ngồi hang, cơ hành hang.
Cơ nâng hậu môn, cơ thắt hậu môn.
Nó tác động vào cái bộ phận sinh dục nữ.
Giúp phụ nữ lên đỉnh.
Do vậy thì xuất tinh ngoài.
Tôi khuyên là gì?
Các bạn nên là.
Phải tham khảo cả đối tác nữ nữa.
Nếu đối tác nữ của bạn không hài lòng.
Thì các bạn cũng không nên.